Vào chiều hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Mohamed Ismail Al Emedi, đại sứ Qatar đến chào nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm đã chúc mừng ngài đại sứ Qatar đã kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam thành công tốt đẹp, góp phần quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan nhà nước Qatar nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, trong thời gian qua, tình hình khu vực và thế giới có nhiều diễn biến phức tạp. Những vấn đề toàn cầu và an ninh phi truyền thống như an ninh lương thực, an ninh mạng, an ninh năng lượng, an ninh nguồn nước, biến đổi khí hậu, thiên tai, dịch bệnh diễn biến ngày càng khó lường.
Trước tình hình đó, các hoạt động tội phạm sẽ ngày càng trở nên phức tạp và có xu hướng gia tăng cả về quy mô lẫn số lượng. Điều đó đòi hỏi các quốc gia phải tăng cường hợp tác nhằm đấu tranh phòng chống tội phạm, trong đó có Việt Nam và Qatar.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng kết quả hợp tác giữa hai nước sẽ được đẩy mạnh hơn nữa, tương xứng với tiềm năng lợi thế cũng như mong muốn và quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước, đặc biệt là trên lĩnh vực an ninh, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đại sứ Al Emadi cảm ơn những tình cảm tốt đẹp mà cá nhân Bộ trưởng Tô Lâm nói riêng và Bộ Công an Việt Nam nói chung dành cho đại sứ, đại sứ quán và các cơ quan chức năng của Qatar trong những năm qua.
Ngài đại sứ khẳng định, với trách nhiệm cũng như tình cảm cá nhân, sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị công tác nào, sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hợp tác Việt Nam Qatar ngày càng phát triển chặt chẽ và toàn diện hơn, trong đó có lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự.